Thưa quý vị, nhắc đến cụm từ hiến máu chắc không còn xa lạ đối với chúng ta.
Bởi đây là một nghĩa cử cao đẹp, thể hiện tình nhân ái.
Hành động nhân văn này đang góp phần vào việc chia sẻ nỗi đau với người bệnh.
Và dấy lên tình đoàn kết thương yêu, đùm bọc lẫn nhau trong cộng đồng.
Cần thiết là vậy, nhưng không phải lúc nào những giọt máu nghĩa tình.
Cũng kịp đến được với người bệnh vì nhiều lý do khác nhau.
Một trong những lý do ấy là thiếu nguồn máu dự trữ.
Đến đây có lẽ quý vị sẽ thắc mắc rằng tại sao chương trình khoa học công nghệ.
Và Cuộc sống hôm nay lại đề cập đến chuyện hiến máu.
Câu trả lời sẽ có trong phần tiêu điểm khoa học của chúng tôi ngay sau đây.
Theo ước tính của Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Hiện nay nhu cầu sử dụng máu ở Việt Nam là khoảng 1.600.000 đơn vị máu mỗi năm.
Mặc dù số lượng máu hàng năm đều tăng nhưng vẫn chưa đáp ứng được.
Nhu cầu về số lượng và tính kịp thời.
Điều này khiến cho cuộc sống của những người bệnh cần truyền máu bị đe dọa từng ngày.
Bởi máu có thể chờ người bệnh, nhưng người bệnh không thể chờ máu.
Nhằm góp phần giải quyết tình trạng này.
Một nhóm khởi nghiệp trẻ có tên là Reason Solutions.
Đã đưa ra giải pháp về mạng xã hội hiến máu, kết nối giữa người cho và người nhận.
Trên nền tảng công nghệ Mobi App và Web App. Mạng xã hội máu của tôi sẽ giúp kết nối.
Và người hiến một cách nhanh nhất thì sẽ không mất thời gian quá nhiều cho người cần máu để tìm đến những người mà có cùng nhóm máu với mình. Với hai chức năng chính là hiển thị thông tin.
Cho phép người có nhu cầu tìm được những người có cùng nhóm máu trong một khoảng cách nhất định.
Chức năng thứ hai.
là gửi thông báo khẩn đến một nhóm người.
Có thể là từ bệnh viện này tới bệnh viện khác.
Về tình trạng cần máu trong trường hợp khẩn cấp.
Bạn chỉ cần cài app và đào tạo một tài khoản trên đấy và khi có người cần giúp đỡ thì họ sẽ.
Liên hệ với bạn qua những cái thông tin mà bạn đã đăng ký trước từ hệ thống.
Với những lợi ích thiết thực, ý tưởng về mạng xã hội hiến máu của Region Solutions đã đạt giải nhất.
hội nghị khởi nghiệp quốc tế izoom hai nghìn mười sáu

với những lợi ích thiết thực ý tưởng về mạng xã hội hiến máu của izoom hai nghìn mười sáu
Câu chuyện về nhóm khởi nghiệp Regent Solutions chỉ là một trong rất nhiều câu chuyện về các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Dựa trên đổi mới sáng tạo hay còn gọi là start up đã đem lại hiệu quả kinh tế xã hội thiết thực.
Và hiện nay có lẽ chưa bao giờ cụm từ khởi nghiệp lại được nhắc đến nhiều như vậy.
Nhà nhà, người người nói về khởi nghiệp, về start up.
Năm 2016 cũng được chính phủ chọn là năm quốc gia khởi nghiệp.
Thực tế hiện nay cũng cho thấy việc xây dựng một hệ sinh thái khởi nghiệp chính là tiền đề quan trọng.
Để đạt được mục tiêu Việt Nam có 1 triệu doanh nghiệp hoạt động vào năm 2025.
Hiện thực hóa mục tiêu này, nhà nước đã có nhiều chính sách để thúc đẩy và hỗ trợ.
Chúng tôi đã và đang làm việc để làm sao có thể huy động được rất nhiều các cái hỗ trợ từ xã hội là một phần.
Nhưng sau đó là các quỹ, Bộ Khoa học Công nghệ chúng tôi cũng đã đề nghị các cái quỹ.
Quỹ đổi mới công nghệ quốc gia hay là các cái dự án của First.
Thì là những nơi có những cái nguồn lực để giúp cho cái hoạt động khởi nghiệp.
Và đưa vào cái nội dung mà khởi nghiệp để mà được nhận được sự hỗ trợ từ các quỹ.
Tuy nhiên, để có nền tảng vững chắc cho một hệ sinh thái khởi nghiệp.
Thì ngoài những hỗ trợ về vốn có lẽ là chưa đủ.
Nhất là khi phong trào khởi nghiệp của Việt Nam đang đi sau như hiện nay.
Chúng ta đi sau ấy, thì tôi thấy rằng là chúng ta cũng không bị thua kém lắm.
Không thua kém ở đây có một cái rất quan trọng.
Khi làm khởi nghiệp, mọi người đều đánh giá đấy chính là nguồn nhân lực.
Bởi vì làm khởi nghiệp được hay không hoàn toàn gắn đến con người.
Nhìn lại cái chất lượng nguồn nhân lực của Việt Nam hiện nay.
Chúng ta đều được đánh giá là chúng ta có cái nguồn nhân lực hiện nay đang ở chất lượng là nguồn nhân lực vàng.
Từ hoạt động thực tế của cộng đồng khởi nghiệp cho thấy, không chỉ những khó khăn về cơ chế chính sách.
Nguồn nhân lực mà những khó khăn trước mắt như không gian làm việc.
Đã gây cản trở không nhỏ đối với hoạt động sáng tạo của các start up.
Và điều dẫn đến cái chết yểu của đa số các start up, đặc biệt là các start up non trẻ.
Chính là chi phí vận hành quá cao đã làm giảm độ cạnh tranh và là cái phanh kìm hãm sự phát triển.
Thực tế này đã dẫn đến sự ra đời của quỹ khởi nghiệp Up Coworking Space.
Thường nếu mà để một startup non trẻ thuê một địa điểm hay một cái văn phòng riêng ở Hà Nội thì thực sự là nó rất là đắt đỏ.
Nhưng mà bên cạnh đấy thì các bạn lại có những cái sự lựa chọn như là sẽ thuê nhà dân.
Nhưng mà thuê nhà dân liệu có phải là một giải pháp mà đã.
Hoàn toàn có thể giải quyết được cái vấn đề khó khăn của startup thì nó lại kéo theo.
Đấy chính là môi trường làm việc. Môi trường làm việc không đảm bảo đúng độ chuyên nghiệp.
Và môi trường làm việc không cung cấp đủ tất cả các facility cho các bạn.
Thì đấy cũng chính là lý do mà cho ra đời Up Coworking Space.
Toàn bộ không gian gần 1.000 m hai này đang là địa điểm làm việc chung của hơn 50 start up khác nhau.
Ở đây, thiết kế được mô phỏng theo những không gian làm việc chung tại thung lũng công nghệ Silicon Valley, Mỹ.
Kiểu không gian sáng tạo hiệu quả có thể dễ dàng tìm thấy tại văn phòng làm việc của Facebook hay Google.
Một cái mô hình rất là cần thiết đối với những cái doanh nghiệp khởi nghiệp.
Bởi vì sao? Bởi vì những cái doanh nghiệp khởi nghiệp là những cái doanh nghiệp rất là non trẻ, là những cái doanh nghiệp mới.
Thậm chí là đa số các doanh nghiệp start up thì đều đang hoạt động trong những cái lĩnh vực mới.
Nên là khi mà mình có một cái cộng đồng, một cái hệ sinh thái khởi nghiệp thì mình sẽ có những cái đầu ra, đầu vào.
Hoặc là những cái nguồn lực hỗ trợ rất là tốt để có thể giúp doanh nghiệp có thể quảng bá.
Thu hút thêm khách hàng, thu hút thêm nhà đầu tư cũng như là có những cái nguồn lực mà nếu mà ngồi đơn lẻ một mình thì rất là khó để có thể tiếp cận được.
Chúng tôi cung cấp rất là nhiều những cái gọi là facility, phòng họp hay tất cả những cái từ Apple TV hay là những gọi những cái rất là đơn giản nhất.
Đấy là cái không gian để các bạn tiếp khách làm hay là tiếp những nhà đầu tư làm sao cho rất là chuyên nghiệp với cái mức giá thì vô cùng rẻ.
Up Coworking Space quả là thiết thực đối với hệ sinh thái khởi nghiệp.
Phải không thưa quý vị?
Và bên cạnh sự nỗ lực tự thân của các start up, nhà nước cũng đã có những hoạt động hỗ trợ cụ thể trong việc kết nối các cơ quan nhà nước.
Nhà đầu tư với cộng đồng hỗ trợ khởi nghiệp, các nhóm khởi nghiệp mới.
Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo Việt Nam chính là một trong những hoạt động như thế.
Được bắt đầu từ năm 2015, Ngày hội khởi nghiệp đổi mới sáng tạo hay còn gọi là TechFest được kỳ vọng là sân chơi cho tất cả các tổ chức cá nhân yêu thích và đam mê công nghệ.
Còn đối với các doanh nghiệp khởi nghiệp, doanh nghiệp sáng tạo thì đây là nơi mà họ có cơ hội gặp gỡ với những nhà đầu tư, người tiêu dùng.
Đồng thời được nghe tư vấn về hỗ trợ khởi nghiệp từ các chuyên gia trên toàn thế giới.
Đến với Techfresh 2016, tôi hy vọng sẽ tìm được một số startup tiềm năng để đầu tư.
Tôi rất ấn tượng với các sản phẩm được trưng bày tại ngày hội khởi nghiệp của các bạn hôm nay.
Chúng tôi chọn Việt Nam vì chúng tôi nhận thấy đây là nơi lý tưởng để khởi nghiệp với các chính sách hỗ trợ từ chính phủ tương đối đầy đủ.
Không chỉ là nơi giới thiệu, kết nối đầu tư giữa các doanh nghiệp khởi nghiệp với các nhà đầu tư trong nước và quốc tế.
Chia sẻ kiến thức, kinh nghiệm giữa các thành phần của hệ sinh thái khởi nghiệp Việt Nam với hệ sinh thái khởi nghiệp trong khu vực.
Techfest 2016 còn hướng tới quảng bá các sản phẩm khoa học công nghệ tiêu biểu của các doanh nghiệp khởi nghiệp, các chương trình hỗ trợ khởi nghiệp.
Chúng tôi đã có những cái hoạt động của cái đơn vị mà để tìm này, phát hiện này, hỗ trợ.
Cho các cái người mà làm khởi nghiệp.
Các cái chương trình như chương trình gọi là chương trình quốc gia đổi mới sáng tạo đã được phê duyệt.
Thì hiện nay đã được triển khai.
Những cái hoạt động như của cái dự án đổi mới sáng tạo của IPP của Phần Lan.
Cũng đã và đang hỗ trợ cho rất nhiều các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Techfest 2016 tập trung vào 5 lĩnh vực: giáo dục, nông nghiệp, công nghệ ngân hàng, games và công nghệ tương lai.
So với năm 2015, điểm mới của Techfest 2016 thể hiện ở quy mô thu hút khoảng 2.000 lượt người tham dự.
Với hơn 100 nhà đầu tư trong nước và quốc tế, cùng 100 doanh nghiệp khởi nghiệp.
Bên cạnh đó, các tọa đàm trong Techfest sẽ được tổ chức theo hướng chia sẻ các thông tin.
Kinh nghiệm giữa các chuyên gia, khách mời và người tham dự.
Đặc biệt hơn, một hoạt động mới sẽ diễn ra, đó là kết nối nhân lực công nghệ cao cho khởi nghiệp.
Từ 100 doanh nghiệp khởi nghiệp với khoảng 200 ứng viên có mong muốn làm việc.
Cho công ty khởi nghiệp.
Ngoài việc tiếp tục kết nối đầu tư và các nguồn lực hỗ trợ cho các doanh nghiệp khởi nghiệp.
Techfest 2016 còn hướng đến mục tiêu kết nối giữa hệ sinh thái khởi nghiệp Việt Nam.
Với hệ sinh thái khởi nghiệp quốc tế bằng nhiều hình thức khác nhau.
Một trong số đó là cuộc thi khởi nghiệp Startup Discovery được tổ chức theo mô hình quốc tế.
Đã từng tổ chức tại Slot, Phần Lan.
Đây là cơ hội để các nhóm khởi nghiệp Việt Nam mang sản phẩm sáng tạo của mình.
Đến với khách hàng và các nhà đầu tư quốc tế.
Chúng tôi nghĩ rằng với những việc gọi thực hiện những dự án.
Những biện pháp và những cái tổng thể như vậy.
Thì cái phong trào khởi nghiệp và nhất là khởi nghiệp gắn với đổi mới sáng tạo.
Sẽ có bước thay đổi rất lớn.
Mặc dù nhà nước đã có nhiều chính sách hỗ trợ, nhưng qua thực tế hoạt động của các start up cho thấy.
Cộng đồng khởi nghiệp này.
Vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Về việc vốn để phát triển được một công ty lớn mạnh thì cần tương đối rất nhiều vốn.
Chính là những cái chính sách hỗ trợ từ phía nhà nước.
Nhằm từng bước tháo gỡ những khó khăn trên, đại diện Bộ Khoa học và Công nghệ cho biết.
Sẽ tiếp tục phối hợp với các bộ ngành xây dựng và ban hành đồng bộ hành lang pháp lý.
Và các cơ chế chính sách cần thiết để phát triển thị trường khoa học công nghệ.
Hỗ trợ cho hoạt động khởi nghiệp và đầu tư cho khởi nghiệp.
Qua đó, bước đầu hình thành.
Và phát triển cả về hình thức và nội dung hoạt động của thị trường khoa học công nghệ trong nước.
Thông qua các hoạt động như chợ công nghệ, thiết bị Techmart.
Kết nối cung cầu công nghệ Techdemo và Ngày hội khởi nghiệp công nghệ Techfest.
Hy vọng rằng với những cơ chế chính sách được triển khai một cách đồng bộ, hiệu quả.
Thì hoạt động của hệ sinh thái khởi nghiệp nước ta sẽ có những bước phát triển mới và xứng tầm.
Bởi hiện nay, trong bối cảnh Việt Nam hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới.
Để phát triển đất nước nhanh và bền vững, thực hiện thắng lợi các mục tiêu chiến lược về công nghiệp.
Thì thay vì dựa vào gia tăng vốn đầu tư, lao động giá rẻ và tài nguyên thiên nhiên.
Tất yếu phải chọn con đường phát triển dựa vào khoa học công nghệ.
Mà lực lượng trung tâm là các doanh nghiệp đổi mới sáng tạo.
Được hỗ trợ hình thành và phát triển trong một hệ sinh thái khởi nghiệp lành mạnh.
Thưa quý vị và các bạn, rơm rạ và trà thảo mộc, hai khái niệm này nghe có vẻ như không liên quan đến.
Nhau, nhưng quý vị nghĩ sao khi chính rơm rạ lại là nguồn nguyên liệu chính?
Để làm nên những cốc trà thảo mộc thơm ngon.
Trong phần cuối của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về loại trà đặc biệt này.
Nghiên cứu trà thảo mộc làm từ rơm rạ cũng kết thúc chương trình khoa học.
Công nghệ và Cuộc sống của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.
Nếu không được giới thiệu trước thì ít ai biết rằng những cốc trà thảo mộc có mùi thơm.
Khi uống có vị dịu nhẹ, đem lại cảm giác thư thái này lại được làm ra từ rơm rạ, những phế phẩm nông nghiệp.
Loại trà đặc biệt này được ông Phan Văn Hòa, một cựu binh ở Nghệ An nghiên cứu và sản xuất.
Nguyên liệu mà ông Hòa dùng để sản xuất, chế biến loại chè này chính là từ thân cây rơm rạ của lúa tím thảo dược.
Tên là Vĩnh Hòa 1, giống lúa thuần chủng mới do ông nghiên cứu ra.
Được biết, giống lúa Vĩnh Hòa 1 đã được Viện Kiểm nghiệm An toàn Vệ sinh Thực phẩm Quốc gia.
Đánh giá là có thêm hai chất quý là omega 9 và omega 6 có tác dụng tốt cho sức khỏe. Thì ở thân cây là nó có lượng dự trữ của một cái số nước màu màu tím. Thì đây là một cái mà có thể nói rằng á, về cái lĩnh vực cây lúa không những ở Việt Nam mình mà trên thế giới chưa có. Cho nên từ đó là tôi cũng có những cái vấn đề là đánh giá cái khả năng điều kiện là cơ sở về lĩnh vực.
Quy trình sản xuất loại trà thảo dược này cũng tương đối đơn giản.
Sau khi thu hoạch, thân cây lúa sẽ được làm sạch, sau đó tiến hành xử lý bằng tia cực tím để diệt vi khuẩn.
Rồi đưa vào lò sấy để tạo mùi, từ mùi của cây lúa khi đưa vào nhiệt độ cao sẽ có mùi thơm đặc trưng của trà thảo mộc.
Cuối cùng, những cọng rơm này sẽ được đưa vào dây chuyển công nghệ chế biến chả nhúng.
Để cho ra được cái sản phẩm cái trà gạo thảo dược này á, thì công nghệ và cái quy trình chế biến của nó lại phức tạp hơn.
Là như trà Lipton, trà vàng.
Cái công đoạn này là ba công đoạn đều là diệt khuẩn cách là tuyệt đối.
Đó là chúng tôi thấy rằng là rất an tâm trong cái công đoạn của mình.
Cũng theo ông Hòa thì nguyên liệu trà được chế biến từ thân cây lúa thảo dược, gạo thảo dược.
Cỏ ngọt với các chất vitamin, canxi, sắt, đặc biệt có các chất quý trong gạo như omega 6 và omega 9.
Nên có tác dụng hỗ trợ chữa các bệnh như loãng xương, bệnh về đường huyết, tim mạch và bồi dưỡng sức khỏe.
Còn trong cái quá trình chế biến thì bản thân mà cũng như là về cái lĩnh vực khoa học.
Thì chúng tôi cũng đã đưa đi kiểm chứng và cũng như phân tích tiêu chuẩn của nó một cách rất kỹ lưỡng và đúng.
Qua từng khâu và từng giai đoạn đều có một cái kết luận của nó một cách chính xác.
Ông Hòa cho biết khi ông đưa ra ý tưởng sản xuất trà thảo dược từ rơm rạ, đã không ít người cho rằng ông hoang tưởng.
Nhưng với sự quyết tâm và mong muốn sản xuất được loại trà có lợi cho sức khỏe và được người tiêu dùng ưa chuộng.
Ông đã bắt tay vào nghiên cứu rồi quyết định mua máy móc, dây chuyền về sản xuất.
Để mà làm ra một cái sản phẩm trà thì cũng là rất là phức tạp.
Cái tiềm năng của cái sản phẩm này nó là một cái dạng thảo dược.
Đấy, mà nó có tác dụng cao các cái thành phần dinh dưỡng ở trong đấy thì mình nghĩ là nó sẽ thành công và sẽ là đưa ra cái thị trường.
Không dừng lại ở trà, người cựu binh Phan Văn Hòa còn đang tiếp tục ấp ủ.
Việc sản xuất nước uống đóng chai trà thảo dược cũng với nguyên liệu chính là từ giống lúa thảo dược Vĩnh Hòa 1 do ông nghiên cứu thành công.
Ghi nhận nhiều thành tích đó, người cựu binh Phan Văn Hòa đã vinh dự nhận được hơn 20 giải thưởng từ trung ương đến địa phương cho những nghiên cứu từ đồng ruộng của mình.